Thực hiện chủ trương của Ban Bí thư Trung ương Đảng, năm 2018, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tổ chức thí điểm tháng nhân đạo tại Hà Nội và nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.
Năm 2019, tháng nhân đạo tiếp tục được triển khai trên toàn quốc nhằm nâng cao hơn nữa nhận thức của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Và sẽ bắt đầu từ ngày 1 tháng 5 đến ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Đây là thông tin đã được đưa ra trong buổi họp báo của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam diễn ra vào ngày hôm qua tại Hà Nội.
Với chủ đề Kết nối, sẻ chia và lan tỏa, Tháng Nhân đạo năm 2019 có mục tiêu huy động và kết nối triệu triệu trái tim nhân ái.
Để cùng sẻ chia, trao cơ hội, mang lại niềm tin, hạnh phúc và sự khởi đầu mới tốt đẹp cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Đưa các hoạt động nhân đạo ngày càng lan tỏa, thấm sâu vào cộng đồng, qua đó tăng cường sự gắn kết xã hội và củng cố sức mạnh toàn dân tộc.
Đây là năm thứ hai, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cùng các cấp ban ngành triển khai tháng nhân đạo mạnh mẽ trên cả nước.
Theo đó, lễ phát động Tháng Nhân đạo năm 2019 sẽ được khai mạc vào 7 giờ 30 phút ngày 11 tháng 5 năm 2019 và sẽ đồng thời diễn ra nhiều hoạt động trên khắp các tỉnh, thành.
Đặc biệt, Tháng Nhân đạo năm nay sẽ cho ra mắt Ngân hàng Điện tử Nhân đạo và phát hành 1 triệu phong bì thư tín có hình ảnh nhân đạo của Việt Nam để giới thiệu tới bạn bè quốc tế.
Một số chương trình đặc biệt như xây mái ấm nhân đạo vùng biên, tổ chức hiến máu tình nguyện, đăng ký hiến tặng mô, tạng nhân đạo, trưng bày ảnh, tặng xe đạp cho trẻ em nghèo học giỏi cũng sẽ được tổ chức.